Thưa quý vị, trong ngày hôm qua, 6.945 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca COVID-19 được điều trị khỏi tại nước ta lên 156.
Trong 24 giờ qua đã thực hiện 269.928 xét nghiệm cho 539.008 lượt người.
tổng số liều vaccine đã được tiêm tính đến hết ngày hai mươi hai tháng tám là mười bảy ba trăm sáu mươi bốn năm trăm sáu mươi chín liều
364.569 liều. Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến hết sức phức tạp, có nơi rất nghiêm trọng, nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương phía Nam.
Thủ tướng Chính phủ đã có công điện số 1102 về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên toàn quốc.
Trong đó, Thủ tướng nhấn mạnh, thần tốc xét nghiệm trên diện rộng là then chốt để phát hiện sớm, cách ly nhanh, phân loại kịp thời và điều trị phù hợp, hiệu quả người nhiễm COVID-19 theo quy định của Bộ Y tế.
Cũng trong ngày hôm qua, Bộ Y tế đã tiếp nhận hơn 501.000 liều vaccine AstraZeneca.
Do chính phủ Ba Lan viện trợ cho Việt Nam phòng chống dịch COVID-19.
Sau 3 ngày nới lỏng giãn cách xã hội, chiều ngày 23 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau ký quyết định toàn tỉnh thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng từ 0 giờ ngày hôm nay ngày 24 tháng 8 cho đến khi có thông báo mới.
Theo quyết định, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau yêu cầu mọi người dân ở tại nhà.
Chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần.
Thực hiện nguyên tắc 5K của Bộ Y tế, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp, không tập trung quá hai người nơi công cộng, ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng yêu cầu dừng tất cả các hoạt động quán bar, vũ trường, karaoke, phòng game, rạp chiếu phim, pizza, cơ sở massage, cơ sở dịch vụ làm đẹp.
Bao gồm cả cắt tóc uốn tóc, phòng tập gym, yoga, phòng tập thể hình, thể dục dụng cụ, sân bóng đá, hồ bơi, các hoạt động văn nghệ thể thao có tập trung đông người, dịch vụ du lịch lữ hành.
Các hoạt động xây dựng không thuộc các doanh nghiệp được phép của cơ quan có thẩm quyền. Tuyệt đối không được chủ quan lơ là, mất cảnh giác trong công tác phòng chống dịch và thiếu trách nhiệm trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Người đứng đầu phải chịu trách nhiệm nếu để xảy ra sai phạm trên lĩnh vực địa bàn quản lý.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày 23 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã thống nhất nâng cao biện pháp cách ly xã hội đối với địa bàn thành phố Vinh trên một mức so với chỉ thị số 16.
Với tinh thần yêu cầu người dân không ra khỏi nhà, ai ở đâu ở yên đó.
Thực hiện nhiệm vụ đó, Công an tỉnh Nghệ An đã tăng cường gần 700 cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ tại 70 chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên ANTV.
Ngày đầu thực hiện các biện pháp nâng cao so với.
Theo đó, người dân không được ra khỏi nhà với quan điểm ai ở đâu, ở yên đó.
Không ai được di chuyển vào thành phố, trừ lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Người đến cơ quan công sở làm việc không quá 10%.
Tuy nhiên, vẫn còn một số trường hợp ra ngoài đường mà không mang theo các giấy tờ cá nhân đúng quy định.
Các cán bộ trực chốt kiểm soát đã tuyên truyền, nhắc nhở, đồng thời xử lý các cá nhân vi phạm.
Vẫn còn một cái tình trạng là một số bà con.
Thì chưa nắm được nội dung.
Rồi tình trạng một số thì các cái doanh nghiệp, các cái cá nhân mà kinh doanh.
Họ còn đi lại trên đường.
Đặc biệt là cái số shipper thì cũng rất là đông, shipper công nghệ.
Ngay buổi sáng thì chúng tôi đã tuyên truyền nhắc nhở và hướng dẫn cho bà con là về cái nội dung của chỉ thị.
Sang buổi chiều thì chúng tôi.
Ra quân quyết liệt xử lý các trường hợp vi phạm.
Với 13 tổ tuần tra lưu động xử lý các trường hợp vi phạm.
Trong ngày 23 tháng 8, Công an thành phố Vinh đã xử lý 24 trường hợp vi phạm.
Trong số cán bộ chiến sĩ được tăng cường lần này.
Có hơn 100 cán bộ chiến sĩ là nữ, được trải đều 70 chốt kiểm soát trên địa bàn thành phố Vinh.
Cùng với các đồng nghiệp nam giới.
Những nữ chiến sĩ công an đã khắc phục khó khăn, đoàn kết, quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Mặc dù chúng tôi.
Là nữ nhưng chúng tôi cũng thực hiện tất cả các công việc như là các đồng chí nam.
Thời tiết thì rất là nắng nóng và thường phải đi lại liên tục.
Nhưng chúng tôi đã hoàn thành được tất cả các nhiệm vụ được giao trong ngày hôm nay.
Và đảm bảo được là tất cả các xe đi thông quanh tuyến đường này đều được kiểm soát một cách chặt chẽ.
Trong ngày đầu thực hiện thắt chặt quy định.
Đa số người dân đều hợp tác, chấp hành yêu cầu kiểm tra.
Và đồng tình với chủ trương nâng cao các biện pháp của thành phố.
Hiện tại thì em vẫn chấp hành đầy đủ giấy tờ.
Test Covid 3 ngày với là giấy đi đường của cơ quan.
Còn em thấy chủ trương của tỉnh là hợp lý vì mình phải đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 đang còn diễn biến rất phức tạp, tiềm ẩn nhiều yếu tố khó lường.
Cùng với các lực lượng tuyến đầu khác.
Công an tỉnh Nghệ An đã nỗ lực tập trung tối đa lực lượng để sớm kiểm soát tốt dịch bệnh.
Và để đạt được mục tiêu này, rất cần sự chấp hành, đồng tình, ủng hộ của mọi tầng lớp nhân dân.
Trong hai ngày 21 và 22 tháng 8.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5 Cục Quản lý Thị trường.
Đã kiểm tra bắt giữ hai lô hàng là sản phẩm vật tư thiết bị y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chiều ngày 21 tháng 8, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại khu vực đường Trần Viết Xuân, phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
Tổ công tác phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5, cục quản lý thị trường.
Phát hiện, kiểm tra và thu giữ 5 máy tạo oxy nhãn hiệu Santafel, bên ngoài hộp có ghi chữ nước ngoài không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tiếp đó, chiều ngày 22 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5.
Và đồn công an Kim Thành, công an thành phố Lào Cai đã kiểm tra kho hàng tại gara ô tô ô số 7 lô 48.
Khu công nghiệp Bắc Duyên Hải, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, phát hiện 233 thùng giấy.
Mỗi thùng chứa 36 bộ quần áo bảo hộ dùng trong lĩnh vực y tế và lao động.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ kho hàng là ông Phạm Duy Khánh, chú tỉnh Tuyên Quang.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh được nguồn gốc của lô hàng kể trên.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ lô hàng.
Qua đấu tranh với các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân Binary Option hay còn gọi là BO trên không gian mạng.
Tổ chức kinh doanh theo phương thức đa cấp trái phép, lừa đảo.
Tài sản người tham gia, những đối tượng sau khi bị lực lượng công an bắt giữ khai nhận những bí mật động trời.
Đó là chỉ với những phần mềm được mua trôi nổi trên các diễn đàn mạng quốc tế với giá chỉ một đến vài triệu đồng.
Sau khi tổ chức thành công mạng lưới lừa đảo, số tiền thu về có thể đạt hàng trăm, thậm chí hàng ngàn tỷ đồng.
Sàn giao dịch ngoại hối hitoption.net được quảng cáo là sàn xuất xứ Anh Quốc.
Cam kết lãi suất ổn định từ 6 đến 15% một tháng.
Và người chơi có thể rút tiền vốn và lãi về bất kỳ lúc nào.
Được quảng cáo là vận hành theo công nghệ robot tự động nên tính bảo mật cũng như chống can thiệp cao. Trên các diễn đàn quốc tế là họ có những bộ code mẫu có sẵn, bao gồm các cái tính năng có sẵn, và sau đó là tùy thuộc vào các cái yêu cầu của Dương thì là bên phía kỹ thuật là sẽ là mở các tính năng đó ra và sau đó là hướng.
Còn đây là sàn kinh doanh vàng ảo, giao dịch ngoại hối Forex.
Được quảng cáo có nguồn gốc từ nước ngoài, liên kết với nền tảng giao dịch điện tử hàng đầu thế giới.
Đặc biệt, người chơi sẽ được hưởng mức lãi suất cao từ 15 đến 30% một tháng.
Phần mềm MT5 là phần mềm có sẵn mua của nước ngoài.
Trong đấy thì nó có chức năng là đánh khống lệnh vào tài khoản của khách hàng và ngắt quyền truy cập tài khoản của khách hàng.
Theo tìm hiểu của nhóm phóng viên, hiện có khoảng 20 trang web giao bán những bộ cốt mẫu có sẵn, tương tự hai đối tượng này sử dụng và giá mua chỉ có vài triệu đồng.
Vậy nhưng nhờ tổ chức mạng lưới lừa đảo tinh vi bằng cách tổ chức các sự kiện với quy mô lớn, đưa những người tự xưng là chuyên gia về lĩnh vực tài chính đến chia sẻ kinh nghiệm.
Đồng thời, đăng ký thành lập công ty ở nước ngoài để xây dựng website kết nối, rồi tiếp tục mở rộng địa bàn hoạt động bằng cách tổ chức kinh doanh.
Tại nhiều địa phương như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, thậm chí cả Campuchia. Nhờ đó mà số người bị lừa và số tiền lừa đảo được rất lớn.
Chỉ tính riêng hai sàn hitoption.net và rforex.com, sau vài năm hoạt động đã dụ lừa thành công hơn 20.000 người đầu tư với số tiền giao dịch lên đến gần 20.000 tỷ đồng.
Việc thiết lập các cái sàn giao dịch quyền chọn nhị phân này không khó.
Thực tế là qua.

Thậm chí có những vụ việc là chỉ một nhóm đối tượng thôi đã thiết lập ra hàng trăm cái sàn giao dịch quyền chọn nhị phân để cung cấp cho thị trường.
Như vậy cái việc chúng ta nhìn thấy cái việc mà thiết lập một cái sàn giao dịch quyền chọn nhị phân thì đôi khi nó chỉ mất một tiếng thôi, là nó rất là đơn giản.
Trong khi đó, nếu như mà tổ chức thành công một cái mô hình theo cái phương thức đa cấp.
Phình to hàng nghìn hoặc thậm chí hàng chục nghìn người tham gia.
Thì cái lợi nhuận mà những cái sàn này mang lại cho những đối tượng tổ chức hoạt động cực kỳ lớn.
Thậm chí có những trường hợp chúng ta thấy hàng nghìn tỷ đã được nhà đầu tư bỏ tiền vào trong hệ thống để kinh doanh.
Hiện cả nước có khoảng 240 sản giao dịch ngoại hối lừa đảo đang sử dụng phương thức này.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao cho biết.
Việc mua bán mã nguồn này chủ yếu là trên các trang mạng có máy chủ đặt ở nước ngoài.
Việc giao dịch cũng ẩn danh trên môi trường không gian mạng.
Do vậy nếu bị phát hiện, cơ quan chức năng sẽ gặp khó khăn trong công tác điều tra.
Đây cũng là yếu tố để các đối tượng lừa đảo lẩn trốn.